Ngày 28 tháng 10, các quận, huyện và thành phố Thủ Đức đồng loạt triển khai các điểm tiêm vaccine cho học sinh.
Trước đó, vào ngày 27 tháng 10, tp hcm đã tổ chức tiêm vaccine cho khoảng 1.800 học sinh nhóm tuổi 16 đến 17 tuổi.
Tại huyện Củ Chi và quận 1, 1.500 học sinh Củ Chi tiêm buổi sáng và 300 học sinh quận 1 tiêm buổi chiều.
Củ Chi là địa phương đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh và cả nước được chọn thí điểm tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ.
Từ sáng sớm, đông đảo học sinh của ba trường trung học phổ thông trên địa bàn huyện Củ Chi.
Bao gồm trường Trung học phổ thông Củ Chi, Tân Thông Hội và Trung tâm Giáo dục thường xuyên huyện Củ Chi, độ tuổi 16 đến 17 tuổi.
Đã tập trung đến điểm trường tiểu học cơ sở thị trấn Củ Chi để khám sàng lọc trước khi tiêm.
Đông đảo phụ huynh cũng có mặt, ngóng theo con như thể đang bước vào một kỳ thi quan trọng.
Bà Phạm Thị Thanh Hiền, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Củ Chi ví ngày này như một ngày hội.
Bởi việc được tiêm vaccine chính là mong muốn không chỉ của các em, phụ huynh mà cả người dân huyện Củ Chi.
Tiêm chủng vaccine chính là điều kiện để các em được sớm quay trở lại trường học.
Trong buổi mở màn chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ vào sáng ngày 27 tháng 10.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức chia sẻ về lý do tp Hcm chọn huyện Củ Chi.
Và quận 1 tổ chức thí điểm tiêm cho trẻ.
Bởi quận 1 là trung tâm có điều kiện cơ sở vật chất, mật độ dân số cao.
Còn Củ Chi là vùng xanh, công tác tiêm vaccine nơi đây vốn đang được thực hiện tốt thời gian qua.
Tại điểm tiêm trường Trung học phổ thông Lương Thế Vinh, quận 1.
Các bậc phụ huynh được ngồi cùng con, chờ con, tận mắt nhìn thấy con được tiêm như thế nào.
Nên đều cảm thấy rất yên tâm, phấn khởi vì con cái mình giờ đã được bảo vệ phần nào.
Đặc biệt là những phụ huynh có con học lớp cuối cấp.
Họ càng yên tâm hơn khi con có thể tự tin tham gia các kỳ thi.
Có mặt tại điểm tiêm chủng trường Trung học phổ thông Lương Thế Vinh, quận.
Ông Lê Phước Hùng, giám đốc trung tâm y tế quận 1 cho biết.
Tối ngày 26 tháng 10, trung tâm y tế quận đã nhận được 3 liều vaccine Pfizer.
Để tiêm cho trẻ từ 12 đến mười bảy tuổi.
Trong chiều ngày 27 tháng 10, quận 1 mới tiêm cho 326 học sinh của trường Trung học phổ thông Lương Thế Vinh.
Hiện các điểm tiêm chủng cho trẻ em của quận đều đã sẵn sàng, chỉ đợi chỉ đạo của Sở Y tế.
Quận sẽ tiến hành tiêm chủng ở nhiều điểm tiêm trong ngày 28 tháng mười.
Hiện quận 1 có hơn 12 trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức chia sẻ đối tượng tiêm thí điểm lần này.
Tại thành phố rất đặc biệt, đó là các em học sinh, tương lai của đất nước.
Do vậy, trước, trong và sau khi tiêm vaccine, việc chuẩn bị mọi thứ phải hết sức cẩn thận.
Cung cấp đầy đủ thông tin đến phụ huynh, học sinh về việc cần chuẩn bị gì về tâm lý.
Sức khỏe cũng như thời gian.
Ông Đức nhấn mạnh, thành phố mong muốn và hướng đến việc tạo cho các em.
Có điều kiện học tập tốt nhất có thể.
Một trong những điều kiện đó là được đi học phải an tâm, an toàn.
Nếu không yên tâm, các em sẽ không thể tiếp thu được kiến thức.
Do vậy, một trong những điều kiện đảm bảo an toàn là các cháu phải được phủ vaccine.
Ba tuần sau, các cháu sẽ bắt đầu được tiêm mũi hai và sau khi tiêm 2 tuần.
Các cháu sẽ được bảo vệ.
Đây chính là một trong những điều kiện cần thiết để tổ chức đi học lại cho các cháu.
Có mặt tại Củ Chi, ông Nguyễn Hữu Hưng, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Đánh giá địa phương đã có tổ chức chặt chẽ, đảm bảo khoảng cách an toàn và hiệu quả.
Các em học sinh phấn khởi và nhận được sự đồng thuận lớn từ các phụ huynh.
Theo ông, từ ngày 28 tháng 10, các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Trong trường học hay ngoài trường học đều sẽ tổ chức tiêm vaccine đại trà cho trẻ.
Ưu tiên từ 16 đến 17 tuổi.
Tuy nhiên, chỉ đơn vị nào chuẩn bị đầy đủ các điều kiện đảm bảo an toàn.
Theo hướng dẫn của ngành y tế mới được triển khai tiêm chủng cho các cháu.
Còn ngược lại sẽ không được tổ chức tiêm cho đến khi đảm bảo an toàn thực sự.
Chiều ngày 27 tháng 10, ông Dương Chí Dũng, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết.
Ngày 28 tháng 10, tp hcm triển khai tiêm đại trà vaccine ngừa covid mười chín.
Cho học sinh từ 12 đến 17 tuổi trên toàn thành phố.
Các địa điểm tiêm vaccine, nhân vật lực ngành giáo dục và y tế đã sẵn sàng.
Điểm tiêm vaccine tại điểm trường đã được thu dọn sạch sẽ, đúng chuẩn.
Có thể triển khai tiêm chủng cho học sinh 12 mười bảy tuổi.
Đúng theo kế hoạch của Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Trong khi đó, ông Dương Văn Dân, trưởng phòng giáo dục và đào tạo quận 8 cho biết.
Trước khi tổ chức tiêm vaccine vào ngày 28 tháng 10 cho học sinh khối 11, 12.
Quận đã tiến hành kiểm tra lại mười hai điểm tiêm và chuẩn bị sẵn sàng.
Sau khi tiêm cho học sinh lớp 11 và lớp 12 sẽ cuốn chiếu đến lứa tuổi nhỏ hơn.
Ông Ngô Văn Tuyên, trưởng phòng giáo dục đào tạo quận Bình Tân cũng cho biết.
Ba điểm tiêm đã được ngành y tế quận kiểm tra, sẵn sàng đáp ứng việc tiêm ngừa.
Cho cấp trung học phổ thông có 11.731 học sinh, trung học cơ sở có khoảng 32 học sinh.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức cho rằng.
Đến nay, thành phố đã chuẩn bị sẵn sàng kế hoạch bao phủ toàn bộ vaccine mũi một cho học sinh.
Theo ông, trước đó, sau cuộc họp với chính phủ vào ngày 26 tháng 10.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã thông tin rất rõ ràng.
Đã chuẩn bị đầy đủ nguồn vaccine cho các khu vực trọng yếu.
Đảm bảo tổ chức tiêm cho các em từ mười hai tuổi trở lên.
Bộ Y tế cho biết nguồn vaccine tiêm cho trẻ tại tp hcm hoàn toàn chủ động.
Nên thành phố có thể yên tâm.
Như vậy khi nào học sinh ở tp hcm sẽ được quay lại trường?
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức cho rằng.
Việc đưa trẻ quay lại trường còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố.
Và thành phố sẽ thực hiện theo lộ trình, không nhất thiết phải đồng loạt toàn thành phố.
Theo ông, việc mở cửa trường học dựa trên tinh thần an toàn tới đâu mở cửa tới đó.
Và hiện nay các trường đang khẩn trương khôi phục lại hiện trạng.
Do trước đó được chưng dụng làm nơi tiếp nhận, điều trị, cách ly bệnh nhân covid mười chín.
Ông cho biết tuy chưa thể khẳng định được khi nào sẽ mở cửa tất cả các trường học.
Nhưng thành phố sẽ giữ tinh thần khẩn trương nhất.
Ngày 27 tháng 10, ông Nguyễn Hữu Nhân, trưởng phòng chính trị tư tưởng Sở Giáo dục Đào tạo thành phố Cần Thơ cho biết.
Hiện sở phối hợp với Sở Y tế thành phố Cần Thơ đã thống kê và lập danh sách các em học sinh ở trên địa bàn.
Có độ tuổi từ 3 đến dưới 18 tuổi tiêm vaccine covid mười chín.
Ông Nhân cho biết danh sách bao gồm gần 250 em học sinh trên địa bàn thành phố Cần Thơ ở độ tuổi này.
Tuy nhiên, Sở cho rằng việc tiêm vaccine nên tiến hành trước đối với 20.703 em học sinh ở độ tuổi từ 16 đến 17 tuổi.
Trong khi đó tại An Giang, chiều ngày 27 tháng 10, bà Trần Thị Ngọc Diễm, Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo An Giang cho biết.
Đơn vị đã thống kê toàn tỉnh được 185 học sinh từ 12 đến 17 tuổi đang học từ lớp 6 đến lớp 12.
Hiện tại đơn vị đang chờ Sở Y tế thông báo.
Bố trí địa điểm tiêm ngừa vaccine covid mười chín.
Ông Trần Quang Hiền, Giám đốc Sở Y tế tỉnh An Giang cho hay.
Trong tuần này, Bộ sẽ tập huấn cho các tỉnh về việc tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Sở Y tế tỉnh An Giang cũng đang xây dựng kế hoạch để khi nào có vaccine về sẽ bắt tay vào tiêm chủng ngay.
Theo phương án mở cửa trường học, học sinh trực tiếp học trở lại trong tờ trình về dự thảo kế hoạch tổ chức học tập trực tiếp.
Tại các cơ sở giáo dục của Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Thì việc tổ chức đi học trở lại phải đảm bảo an toàn khi đào tạo trực tiếp tại các cơ sở giáo dục.
Phù hợp với tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Trong đó, với trẻ mầm non, nhóm đối tượng đã nghỉ học từ đầu tháng 5 và không học trực tuyến như các bậc phổ thông.
Thì việc mở cửa trở lại rất quan trọng.
Đối với nhóm này, sở lên kế hoạch thời gian đầu các trường chỉ nhận giữ trẻ một buổi.
Không ăn sáng, không bán chú, các trường cần phải chia đôi lớp và bố trí lệch buổi.
Sau mỗi tuần, phòng giáo dục đào tạo sẽ đánh giá độ an toàn và các điều kiện để tham mưu Ủy ban nhân dân quận huyện.
Điều chỉnh phương án theo hướng mở dần, tổ chức ăn sáng, bán chú và bỏ tách lớp.
Đối với giáo dục phổ thông, giáo dục thường xuyên, từng trường chủ động xây dựng phương án tổ chức hoạt động nhà trường.
Để linh hoạt thực hiện việc dạy và học phù hợp với quy định cấp độ dịch tại địa phương.
Nơi thường trú đóng và được ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín đánh giá an toàn.
Để chuẩn bị cho việc học trở lại, Sở yêu cầu rà soát tình hình cơ sở vật chất trường học trên địa bàn.
Kể cả ngoài công lập, kế hoạch và tiến độ bàn giao các trường được chưng dụng phục vụ công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt về đội ngũ, các cơ sở phải nắm lại tình hình của các cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên các trường.
Để có phương án bổ sung, hợp đồng tạm nếu có, để hoạt động trở lại, nhất là với các cơ sở giáo dục mầm non.
Nhưng giáo viên đã tiêm đủ liều vaccine sẽ được phép di chuyển từ nhà đến trường để làm việc.
trở lên mới được vào trường
Từ 2 tuần trở lên mới được vào trường. Trước đó, trả lời báo chí về dự kiến đi học lại trở lại của học sinh.
Ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết.
Nếu tình hình tiêm chủng vaccine ổn định thì các em có thể đi học sau 5 tuần tới.